Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh triển khai mở rộng hình thức xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Đây là một trong những biện pháp nhằm nâng cao hiệu quả xử lý tình trạng vi phạm trật tự giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Chỉ sau ít phút ghi hình thực tế tại các tuyến đường Cao Thắng, Lý Thái Tổ, Điện Biên Phủ thuộc quận 3.
Lực lượng cảnh sát giao thông bàn cờ thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện nhiều trường hợp ô tô đậu đỗ sai quy định.
Tất cả hình ảnh được đưa về những bộ phận xử lý tiếp theo trước khi được gửi về chủ phương tiện vi phạm. Mình luôn luôn chạy tuân thủ đúng tốc độ, đúng luật, chưa bao giờ dính lỗi. Cho nên bây giờ cái lần này là cũng là một lần đầu của mình. Nếu mà
Thì cái giao thông nó mới ổn hơn. Con người đi giao thông á, người ta có cái tư duy nó rõ ràng, nó không có ổn, không có ẩu. Trước đây, việc xử lý vi phạm trật tự giao thông qua hình ảnh do Trung tâm điều khiển của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt thực hiện.
Hiện nay, việc xử phạt qua hình ảnh được mở rộng ra tất cả các đơn vị.
Hình ảnh làm cơ sở ra quyết định xử phạt phải bảo đảm tính các yếu tố gồm thời gian, không gian, địa điểm và các biển báo trên đường.
Sau khi ghi hình đi xử phạt các phương tiện vi phạm qua hình ảnh về, chúng tôi phải bố trí cán bộ.
Rồi làm đầy đủ.
Các quy trình thủ tục để mà hoàn thiện các bước để mà xử lý được một cái vụ vi phạm qua hình ảnh là toàn bộ cơ quan chúng tôi làm hết.
Chứ không còn gửi về cái trung tâm điều khiển giao thông của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt như lúc trước.
Qua thời gian thí điểm và bắt đầu triển khai chính thức từ đầu tháng 6.
Tại khu vực các quận trung tâm như quận 1, quận 3, quận 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt hơn 100 trường hợp phương tiện vi phạm với lỗi chủ yếu là đậu đỗ sai quy định.